Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Trương Đại, Lý Đình Vũ và Hoàng Văn Thám về hành vi gây ô nhiễm môi trường. Trước đó vào ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Trương Đại và Hoàng Văn Thám.
Thủ phạm đổ dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước sông Đà, đồng thời tạm giữ hai xe ô tô liên quan đến vụ án.
Trưa ngày 20 tháng 10, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh vận động Lý Đình Vũ ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang mở rộng vụ án, thu thập các tài liệu.
Củng cố làm rõ những đối tượng liên quan khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã có bản kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố 9 đối tượng trong vụ án nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên bị sát hại hiếp dâm.
ở huyện điện biên dịp tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín
chín đối tượng bị đề nghị truy tố
Đối tượng bị đề nghị truy tố về các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và không tố giác tội phạm.
Chín bị can bị đề nghị truy tố gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu vợ Công, Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương và Vương Văn Hùng.
Theo kết luận điều tra năm 2019, Vì Văn Toán gặp bà Trần Thị Hiền, mẹ nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Để đòi khoản tiền 300 triệu đồng mà bà Hiền mua hai bánh heroin của Toán trước đó.
Do bà Hiền từ chối trả nợ nên Toán đã thuê nhóm của Bùi Văn Công bắt cóc Cao Mỹ Duyên để uy hiếp bà Hiền.
Chiều tối ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức chiều 30 Tết, Bùi Văn Công cùng các đối tượng khác đã bắt giữ.
Khống chế Cao Mỹ Duyên, sau đó thay nhau hãm hiếp rồi sát hại nạn nhân.
Liên quan đến vụ án, ngày 25 tháng 5, cơ quan điều tra khởi tố bắt tạm giam bà Trần Thị Hiền.
Do nằm trong đường dây buôn bán ma túy tại địa phương, đường dây buôn bán ma túy này chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Cao Mỹ Duyên bị giết.
Tuy nhiên, hành vi của bà Hiền sẽ bị xử lý ở một vụ án riêng.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Công an tỉnh Bình Dương.
Vào chiều ngày hôm nay, đối tượng Chu Văn Thảo trú tại phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Nghi phạm gây ra vụ giết người xảy ra vào ngày 20 tháng 10 vừa qua tại hẻm số 60.
Đường Lê Thị Trung, khu phố 4, phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra, Chu Văn Thảo và vợ là chị Đặng Thị Thanh Nguyên.
Trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, hiện đang sinh sống và làm nghề vá xe tại phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Quá trình sinh sống giữa chị Nguyên và Thảo thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên chị Nguyên đang làm thủ tục ly hôn.
Gần đây chị Nguyên có quen với anh Võ Nhất Thiên, sinh năm 2002 ở Lâm Đồng.
vào ngày hai mươi tháng mười anh thiên đến đón chị huyền đi uống nước
Thì Thảo đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Thiên khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi cố ý gây thương tích vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án và khởi tố 6 bị can.
Bắt tạm giam 5 đối tượng gồm Đặng Thành Lập, Võ Trí Hiếu, Nguyễn Quang Vinh, Huỳnh Văn Toàn và Nguyễn Thành Phương.
Riêng đối tượng Nguyễn Dương Thông hiện đang bỏ trốn.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, Lập và Hiếu đến câu cá tại ao nuôi của gia đình anh Lê Minh Vũ.
Ở Đá Hàng, xã Hiệp Thành thì giữa Vũ và Hiếu xảy ra mâu thuẫn.
Vũ đã đuổi đánh Hiếu nhưng do không đuổi kịp nên Vũ đã đập hư hỏng xe mô tô của Hiếu.
Sau đó Hiếu đến nhờ Thông và các đối tượng khác đánh dàn mặt hộ.
Các đối tượng đã mang theo dao, mã tấu, bình xịt hơi cay đến nhà Vũ và xông vào chém liên tiếp.
Khiến Vũ và ba người trong gia đình bị thương tích. Thông tin vừa rồi cũng đã.